Thưa quý vị, một lần nữa dịch Covid-19 đã và đang được kiểm soát tốt tại Việt Nam.
Điều này đồng nghĩa nền kinh tế trong nước nói chung hay thị trường tiêu thụ sản phẩm nội địa tiếp tục có cơ hội để phát triển, đặc biệt vào dịp cuối năm.
Đây là thời điểm mà sức mua sẽ gia tăng mạnh nhất trong năm, cũng là thời điểm tốt nhất để các nhà sản xuất, cung ứng, giới thiệu và cho ra mắt các sản phẩm mới, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Và năm nay, các sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam đang có cơ hội, lợi thế rất lớn để khẳng định vị thế khi Covid-19 khiến cho nhu cầu mua sắm hàng nội địa tăng mạnh và là cứu cánh cho nhiều doanh nghiệp trong mùa dịch.
Đây cũng là nội dung chính của chương trình Tự hào hàng Việt Nam được phát sóng trên truyền hình Nhân dân tuần này. Và như thường lệ, mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin có trong chương trình. Tham gia các hiệp định thương mại tự do giúp thị trường xuất nhập khẩu được mở rộng và đa dạng hóa. Tuy nhiên, các doanh nghiệp Việt Nam cũng đứng trước nhiều thách thức khi hàng hóa của nhiều quốc gia sẽ tăng nhập khẩu nhờ được hưởng ưu đãi thuế quan. Vì vậy, trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục triển khai các chương trình thuộc đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên.

Tại sự kiện không chỉ mang đến nhiều sự lựa chọn sản phẩm cho người tiêu dùng thủ đô.
Mà còn là cơ hội để các nhà sản xuất trưng bày, giới thiệu những sản phẩm từ nông nghiệp đến các sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Các sản phẩm sáng tạo, các sản phẩm của những làng nghề cổ truyền, tất cả tạo nên sự phong phú, đa dạng cho chương trình.
Tôi đang xây dựng kế hoạch để có các cái câu chuyện về từng sản phẩm.
Để làm sao mà khách hàng khi mà mua sản phẩm thì cũng biết về cái câu chuyện.
Của sản phẩm từ nguyên liệu.
Thông qua sự kiện này thì các sản phẩm thủ công mỹ nghệ nói chung.
Cũng như là cái sản phẩm mây tre đan của làng nghề Phú Vinh đã sẽ đến được những cái thị trường mà khó tính.
Nó tạo cơ hội để các doanh nghiệp có thể là giao lưu với nhau và giới thiệu sản phẩm tới người tiêu dùng.
Và đây cũng là cái cơ hội lớn để Central Group họ cũng sẽ đánh giá lại các cái đối tác của mình.
Mặc dù đã có những dấu hiệu tích cực trong việc tiêu thụ hàng hóa tại thị trường trong nước.
Trong thời điểm bình thường mới này.
Nhưng việc tổ chức những sự kiện tôn vinh, giới thiệu sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam vẫn là rất cần thiết.
Đây sẽ là cầu nối nhanh nhất và đáng tin cậy nhất cho nhà phân phối và cơ sở sản xuất tìm đến nhau.
Để từ đó, người tiêu dùng sẽ hưởng lợi từ những sản phẩm chất lượng với giá thành hợp lý.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.